Những nắp cống xù xì nằm bên đường bỗng hóa thành những bức tranh đầy sắc màu sinh động.
Dưới đôi bàn tay tài hoa của các bạn sinh viên thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là ý tưởng mới nhằm góp phần hạn chế tối đa việc xả rác nơi nắp cống.
Nâng cao ý thức người dân, góp phần lớn vào công tác chống ngập của thành phố.
Ý tưởng vẽ cống cho sạch đẹp xuất phát từ mong muốn bảo vệ môi trường.
Làm đẹp đô thị, hưởng ứng phong trào dọn dẹp vỉa hè.
Lập lại trật tự đô thị của đoàn thanh niên phường 10, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Để thực hiện công trình này, đoàn phường đã vận động người dân đồng thuận với chủ trương này.
Thực hiện các công trình thanh niên để gây quỹ, mua sơn, cọ, nguyên liệu vẽ.
Những năm trước đây thì thành đoàn đã có những cái chủ trương và kêu gọi quan tâm với các nát hố ga.
Để làm sao ngăn người dân không xả rác xuống nắp hố ga và giúp thành phố chống ngập.
Thì xuất phát từ ý tưởng đó và kết hợp với các công tác bảo vệ môi trường.
Thì đoàn phường cũng.
Đề ra ý tưởng là mình sẽ làm đẹp cái nắp hố ga.
Thứ nhất là để cho người dân nếu người ta thấy đẹp thì ít người ta cũng không bỏ rác.
Cái thứ hai đó là mình sẽ làm đẹp thêm cho thành phố.
Thực hiện vẽ các bức tranh nắp cống đặc biệt này là các bạn sinh viên mỹ thuật Đại học Sài Gòn.
Những bức tranh được lên ý tưởng phác thảo và tùy vào độ mới cũ, gồ ghề hay láng mịn của nắp cống.
Mà các bạn sẽ vẽ bức tranh cho phù hợp.
Những chiếc nắp cống bỗng hóa thành những bức tranh 3D nhiều sắc màu.
Đã khơi gợi nhiều cảm xúc cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi bức tranh còn mang ý nghĩa truyền tải thông điệp về bảo vệ môi trường, xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Từ đó tác động trực tiếp lên ý thức của người dân.
Tạo chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng đời sống văn hóa khu dân cư.
Các em sơn các cái nắm cống nhằm là giúp cho người dân có một cái ý thức.
Như vậy là không bỏ rác ở ngoài lề đường, lòng đường.
Cũng như là bỏ rác xuống các cái hố ga, ống cống.
Để là cho người dân thấy là làm như thế là đẹp, là sạch sẽ.
Thì người ta sẽ giảm thiểu là bỏ rác.
Tụi em thấy cũng hay và cũng ý nghĩa nên tụi em nhận để vẽ.
Lúc mà vẽ xong cũng thấy vui và muốn cho mọi người là ý thức hơn.
Bảo vệ môi trường, đừng có xả rác ngay của mấy nắp cống nữa sẽ bị nghẹt.
Thay vì những dòng chữ khẩu hiệu cấm phóng uế trên các bức tường như thế này.
Thì việc vẽ những bức tranh sinh động được xem như một cách hữu hiệu.
Không chỉ giúp làm đẹp đường phố.
Mà còn nhắc nhở mỗi người dân ý thức hơn trong việc giữ gìn môi trường.
Mà trong đó bắt đầu từ việc loại bỏ dần thói quen xả rác bừa bãi hàng ngày.